Thời gian gần đây, giá bán cát xây dựng liên tục tăng.
Tại Bắc Kạn thì do khan hiếm nguồn cung nên giá cát cũng tăng khá nhanh.
Tình trạng này đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động xây dựng của người dân và doanh nghiệp.
Đây là một trong nhiều bãi bán cát và loại lớn ở thành phố Bắc Kạn.
Những chiếc xe chở cát liên tục ra vào lấy hàng để phục vụ nhu cầu xây dựng trên địa bàn.
Mặc dù vậy, theo chủ bãi cát này, gần đây do nguồn cung khan hiếm.
Toàn bộ cát đều phải nhập từ các tỉnh lân cận như Thái Nguyên, Tuyên Quang, thậm chí trở từ Hà Nội lên.
Tuy nhiên, do các tỉnh cũng siết chặt quản lý khai thác cát nên sản lượng khai thác cũng đã giảm.
Trong khi đó, lượng cát khai thác tại Bắc Kạn rất ít, chỉ đủ cung cấp một phần nhỏ so với nhu cầu của thị trường. Cát hiện tại bây giờ là cái đầu vào bây giờ rất khan hiếm mà nó đang chiều hướng lên là 40-50 nghìn một khối so với giá trước. Nhưng mà chúng tôi bây giờ là cái giá thì chúng tôi không quyết định được chứ mà bà con bây giờ nó kêu là chúng tôi cứ chịu thôi. Thì cái nguồn cung về đầu vào chúng tôi nhìn bãi rồi có đâu, và nó cứ lên mỗi ngày một giá thì không biết thế nào là. Giá cao như thế rồi nhưng mà vẫn không thể được.
Cho bà con xây thôi còn không có. Ở các huyện khác, giá cát còn cao hơn do chi phí vận chuyển tăng.
Tại Nari, một khối cát xây dựng giao động ở mức 550.000 đồng.
Nếu trở đến tận chân công trình có thể lên tới 600 nghìn.
Thậm chí ở các xã xa trung tâm, một khối cát trở đến nơi cũng có thể lên đến.
có thể lên tới gần bảy trăm linh đồng một mét khối
Có thể nói giá cát tăng cao ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động xây dựng dân dụng.
Cũng như các công trình xây dựng cơ bản trên địa bàn.
Do trên địa bàn cái cát thì cũng không có cái mỏ nào được phép khai thác.
Vì vậy thì phải mua cát tại địa phương khác đến thì giá cả nó cao.
Thì ảnh hưởng đến cái chi phí để tôi xây dựng nhà.
Cát đổ bê tông thì về tại chân công trình là 520 một khối.
Khi các mỏ tại địa bàn hoạt động thì cát nó chỉ trên 200 thôi.
Cái vật liệu của mình đã cao mà là khan hiếm vật liệu nữa thì chúng tôi làm doanh nghiệp.
Chúng tôi xây dựng các công trình, chúng tôi phải đi mua cát ở các địa phương khác.
Ví dụ như là vận chuyển ở dưới xuôi lên thì giá thành rất là cao.
Nó lên đến 550, 600 nghìn một mét khối.
Cái dự toán thì nó theo cái giá thông báo của Bắc Kạn.
Thì cái giá thông báo thì nó chỉ có tầm 300, 350 thôi.
Về đến hiện trường thì nó cũng chỉ tầm cỡ khoảng 350 400.
Nhưng mà bây giờ mà chúng tôi phải mua với cái giá vật liệu như thế.
Thì cũng là một cái điều là rất là khó khăn với cái đơn vị thi công.
Giá cát sẽ còn tiếp tục biến động theo chiều hướng tăng.
Đó là nhận định của nhiều chủ thầu xây dựng cũng như giới chuyên khai thác cát.
Khi nhu cầu của thị trường lớn, nguồn cung khan hiếm.
Thì đây cũng là lúc nguy cơ bùng phát nạn khai thác cát trái phép có thể diễn ra bất cứ lúc nào.
Trước thực trạng giá cát tăng đột biến và khan hiếm nguồn cung như hiện nay.
Cũng rất cần các cơ quan quản lý có biện pháp can thiệp.
Đặc biệt, Bắc Kạn là tỉnh cũng có chữ lượng cát xây dựng chưa khai thác khá lớn.
Nên việc cấp phép khai thác để cân bằng giữa cung và cầu.
Cũng là một trong những biện pháp có thể cân nhắc sử dụng trong thời điểm này.